Đối với Trần Thị Cảnh, sinh năm 1964, giám đốc kiêm chủ tịch hội đồng quản trị công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Nghĩa Cảnh, có địa chỉ tại thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Vụ buôn lậu này bị phát hiện vào ngày 8 tháng 4. Mặt hàng bị phát hiện xuất lậu là 400 bao gạo các loại với tổng trọng lượng hơn 14,5 tấn, tổng trị giá gần 130 triệu đồng, được vận chuyển trên hai xe ô tô.
Số gạo này được vận chuyển cùng với 7 mặt hàng tạp hóa khác. Theo cơ quan chức năng, công ty Nghĩa Cảnh chưa đủ điều kiện để xuất khẩu gạo theo quy định của chính phủ.
Mặt khác, thời điểm bị phát hiện, mặt hàng gạo nếp, gạo tẻ thuộc diện tạm ngừng xuất khẩu theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về bảo đảm an ninh lương thực trong bối cảnh phòng chống dịch COVID-19.
Sau 3 giờ truy xét, công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ được đối tượng gây ra nhiều vụ trộm cắp trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu.
Ngày 14 tháng 7, Công an quận Liên Chiểu nhận được tin báo của anh Lê Quý trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu bị mất trộm xe máy nhãn hiệu Wave RSX.
Sau 3 giờ đồng hồ truy xét, công an quận đã làm rõ đối tượng Nguyễn Văn Hùng, 29 tuổi, trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, đối tượng cho biết do cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã trộm chiếc xe máy trên và đem cầm với giá 7 triệu đồng.
Trước đó, Công an quận Liên Chiểu cũng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Tuyến, 19 tuổi, trú tại quận Thanh Khê về hành vi trộm cắp 5 chiếc xe máy trên địa bàn.
Đến 20 h 15 phút tối ngày hôm qua, đám cháy tại xưởng sản xuất mũ bảo hiểm tại thôn 6 xã Song Phương, huyện Hoài Đức, Hà Nội đã cơ bản được lực lượng chức năng khống chế.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 30 phút ngày 14 tháng 7, xưởng sản xuất mũ bảo hiểm.
Tại thôn 6 xã Song Phương, huyện Hoài Đức xảy ra cháy lớn.
Vào thời điểm trên, người dân sống tại khu vực phát hiện khói bốc lên ở khu nhà xưởng này.
Cột khói đen bốc cao hàng chục mét và ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Ngay sau đó, người dân đã báo cáo lực lượng chức năng.
Nhận tin báo, công an huyện Hoài Đức điều động nhiều xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Hiện chưa có thống kê thiệt hại về tài sản.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng nay, không có thêm ca mắc mới COVID-19 tại Việt Nam.
Như vậy là đã tròn 90 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Và theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thì trong số 373 trường hợp mắc covid mười chín của nước ta.
Đến thời điểm này đã có 352 người được công bố khỏi bệnh, không có ca tử vong.
Các bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại các cơ sở y tế, đa số có sức khỏe ổn định.
Trong số này hiện có 4 ca âm tính lần một với SARS-CoV-2.
Và 2 ca âm tính lần hai trở lên.
Chuyển sang thông tin về bệnh bạch hầu.
Vào ngày hôm qua, Sở Y tế tỉnh Gia Lai tiếp tục phát hiện thêm một ca dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Tại làng Hơ Lang, xã Hơ Non, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Tính đến hết ngày 14 tháng 7, tỉnh Gia Lai đã phát hiện 21 ca dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Tại huyện Đắc Đoa trong tổng số 75 mẫu bệnh phẩm.
Trong đó 19 ca tại làng Bông Hiốt, xã Hải Giang, một ca tử vong.
Một ca tại làng Bốc Rê, xã Đắc Sơ Mây và một ca tại làng Hơ Lang, xã Hơ Non.
Trong 21 ca dương tính này chỉ có 5 ca có biểu hiện bệnh, còn lại không có biểu hiện bệnh.
Hiện nay công tác khoanh vùng tiêu độc khử trùng, cách ly, lấy mẫu người tiếp xúc gần để xét nghiệm.
Đã được ngành y tế thực hiện sâu rộng trên toàn bộ huyện Đắk Đoa, nơi phát hiện các ổ dịch bạch hầu. Cảm ơn quý vị.